Cũng nhân dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có bài phát biểu.
Việt Nam nỗ lực hết sức mình và hợp tác cùng với các nước thành viên.
Thực hiện thành công các trọng tâm ưu tiên của năm ASEAN hai nghìn hai mươi.
Được đăng tải trên báo Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Là Chủ tịch ASEAN 2020, Việt Nam sẽ phát huy những thành quả.
Tiếp nối nỗ lực của các kỳ chủ tịch tiền nhiệm để cùng với các thành viên.
Định hướng phát triển cộng đồng ASEAN đến năm 2025 và xa hơn.
Việt Nam đã chủ động chuẩn bị mọi mặt cho nhiệm kỳ này.
Và sẵn sàng cùng với các nước thúc đẩy cộng đồng ASEAN phát triển mạnh mẽ.
Với tâm thế là công dân ASEAN, mỗi người dân Việt Nam bằng hành động thiết thực của mình.
Hãy là một sứ giả truyền thông điệp về một Việt Nam yêu hòa bình.
Hữu nghị, giàu lòng mến khách và luôn rộng mở vòng tay hợp tác.
Đối phó với dịch viêm phổi lạ từ Trung Quốc, giám sát chặt chẽ cửa khẩu.
Bằng máy đo thân nhiệt từ xa là thông tin rất đáng chú ý được đăng tải.
Trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Theo bài viết, thì các cơ quan đầu mối quốc gia thực hiện điều lệ y tế quốc tế.
Các nguồn tin cho thấy là Trung Quốc tiếp tục ghi nhận thêm các trường hợp viêm phổi cấp.
Chưa rõ nguyên nhân tại thành phố Vũ Hán, tỉnh Hồ Bắc.
Tính đến ngày 5 tháng 1 năm 2020 đã ghi nhận 44 trường hợp mắc.
Trong đó có 11 trường hợp trong tình trạng nặng, 2 trường hợp đã hồi phục hoàn toàn.
Các trường hợp khác sức khỏe ổn định, chưa ghi nhận trường hợp nào tử vong.
Theo Giám đốc Trung tâm Kiểm dịch Y tế Quốc tế Tp Hcm, thì hiện ngành y tế Tp Hcm.
Đang có nhiều biện pháp ứng phó để tránh nguy cơ bùng phát dịch bệnh này.
Tại thành phố như kiểm soát bệnh bằng máy đo thân nhiệt từ xa.
Và quan sát tình trạng sức khỏe của các hành khách nhập cảnh.
Chương trình cũng xin được tiếp tục với những thông tin đáng chú ý.
Được đăng tải trên báo Tiền Phong.
Nhận đơn hàng theo tháng, dệt may đuối sức.
Dù kỳ vọng rất lớn và có mức tăng trưởng ước tính.
Khoảng 7,5%. Nhưng mà thực tế đến hết năm 2000.
Dệt may Việt Nam đã vụt khỏi tầm tay mục tiêu đạt kim ngạch xuất khẩu là 40 tỷ đô la Mỹ.
Dù là một trong 10 nhóm hàng có giá trị xuất khẩu lớn nhất.
Dệt may đang dần đuối sức khi mà tham gia chuỗi cung ứng toàn cầu.
Cũng như là phải tìm các thị trường ngách vì không đủ sức cạnh tranh trực tiếp.
Với hàng Trung Quốc hay là Ấn Độ.
Theo báo cáo của Bộ Công Thương về hoạt động của các doanh nghiệp dệt may cho hay.
Số lượng đơn hàng của nhiều doanh nghiệp mới chỉ bằng 80%.
So với cùng kỳ năm trước.
Không chỉ thế, nhiều doanh nghiệp thay vì nhận được đơn hàng dài hạn như trước kia.
Thì giờ đây họ chỉ có các đơn hàng theo tháng và dài nhất là theo quý.
Thưa quý vị, cận Tết Nguyên đán, sâm Ngọc Linh càng được săn lùng ráo riết.
Tuy nhiên thì mặt hàng được mệnh danh là quốc bảo Việt Nam này.
Vẫn đang trong vòng vây của các loại sâm khác trà trộn và lừa đảo người tiêu dùng.
Cảnh báo sâm Ngọc Linh giả là thông tin đáng chú ý.
Được đăng tải trên báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay.
Sâm Ngọc Linh được xem.
Là thần dược quý hiếm và tốt cho sức khỏe.
Vốn sinh trưởng tự nhiên ở khu vực núi Ngọc Linh.
Thuộc địa bàn huyện Tumorong, tỉnh Con Tum và Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Theo Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Sâm Ngọc Linh Con Tum.
Sâm Ngọc Linh tự nhiên hiện vô cùng hiếm.
Mỗi năm thì hai công ty chuyên sâm Ngọc Linh trồng ở Kon Tum.
Chỉ tung ra thị trường khoảng từ 20 đến 30 kg sâm ngọc linh củ.
Với giá tối thiểu là 60 triệu đồng.
Cao nhất là 200 đến 250 triệu đồng một kg tính theo năm trồng.
Tại thủ phủ sâm Ngọc Linh, Kon Tum, Quảng Nam và hiện trên thị trường hiện nay.
Đặc biệt là các thành phố lớn như là Hà Nội hay thành phố Hồ Chí Minh.
Có tình trạng các loại cây họ sâm từ phía Bắc không rõ nguồn gốc.
Và hóa đơn chứng từ giao bán tràn lan.
Giá các loại này thì chỉ từ 1 đến 2 triệu đồng một kg.
Thế nhưng mà đội lốt thành sâm Ngọc Linh và được thổi giá lên tới hàng trăm triệu đồng.